Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin về thời tiết và thiên tai của chúng tôi. Thưa quý vị, theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, hiện nay nhiều địa phương xảy ra mưa to, mưa đá kèm mưa dông, lốc xoáy, sét và gió giật mạnh. Từ ngày 1 tháng 5 đến ngày 7 tháng 5 đã có 6 người tử vong, 11 người bị thương cùng nhiều.
Thiệt hại khác tại một số địa phương. Trước tình hình này, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị.
Các địa phương theo dõi chặt chẽ thông tin dự báo, cảnh báo thiên tai, đề nghị chủ động triển khai các biện pháp ứng phó phù hợp.
Chiều 6 tháng 5, mưa lớn trên địa bàn phường Kỳ Liên, thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh gây sạt lở.
Vùi lấp một lán trại của công nhân thi công móng cột đường dây điện 500 kV, khiến 7 người thương vong.
Trong đó 3 công nhân tử vong và 4 công nhân bị thương.
Trên địa bàn các xã Nầm Xe, Xin Suối Hồ, Bản Lang của huyện biên giới Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Ngày 6 tháng 5 đã xảy ra mưa đá, rông lốc làm một người dân bị thương nặng.
Ngôi nhà, gần 10 hectare sắn, 3 hectare rong giềng bị thiệt hại, gãy ba cột điện tại xã Sin Suối Hồ.
Tổng thiệt hại ước tính gần 300 triệu đồng.
Mưa rông cũng khiến 7 nhà dân ở xã Nậm Xe bị thiệt hại.
Xã Bản Lang có 12 nhà dân tốc mái cùng nhiều diện tích cây cối hoa màu bị thiệt hại.
Tại tỉnh Lào Cai, mưa đá và rông lốc diện rộng từ đêm 5 tháng 5 đến sáng 6 tháng 5 đã khiến 166 nhà bị tốc mái.
Hư hỏng hoặc sụp đổ hoàn toàn, chủ yếu tại các huyện Bát Sát, Bảo Thắng, thành phố Lào Cai.
Hectare lúa bị ngập nước, ngô và cây ăn quả bị gãy đổ.
Rau màu bị vùi lấp hoàn toàn tại các huyện Bảo Thắng, Bát Sát và thành phố Lào Cai.
Sáu cột điện 0,4 kV tại thành phố Lào Cai và huyện Bát Sát bị gãy đổ.
Đường dây điện 35 kV, 220 V.
Thuộc nhiều tuyến đường tại huyện Bát Sát, thành phố Lào Cai bị cây đổ gây đứt và trùng dây.
Rông lốc kèm mưa đá xảy ra vào đêm mùng 4, dạng sáng mùng 5 tháng 5 tại tỉnh Cao Bằng.
đã làm một người bị thương và gần 600 ngôi nhà bị hư hại.
Các huyện chịu ảnh hưởng nặng nề bởi rông lốc gồm Quảng Hòa, Bảo Lâm, Bảo Lạc, Nguyên Bình, Trùng Khánh, Hòa An.
Riêng huyện Quảng Hòa có tới 480 nhà bị hỏng.
Ngoài ra còn có hai trường học, ba nhà văn hóa và nhiều công trình chuồng trại bị tốc mái, 50 ha cây trồng bị gãy đổ, đường giao thông bị ách tắc do cây to bị đổ.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Trị, mưa rông kéo dài trên diện rộng kèm theo lốc xoáy và gió giật mạnh trên địa bàn từ ngày 2 đến ngày 4 tháng 5.
Đã khiến một người bị thương, 7 nhà tại thành phố Đông Hà bị tốc mái hư hỏng, nhiều biển quảng cáo, cây xanh bị gãy đổ, gần 400 hecta lúa bị đổ ngã.
Tại các xã Yên Thắng, Yên Hòa, huyện Tương Dương, tỉnh Tuyên Quang đã xảy ra rông lốc và mưa đá.
Trận mưa đá kéo dài hơn 30 phút với sự xuất hiện của những viên đá có độ lớn như quả trứng gà vào ngày 1 tháng 5 đã làm 200 ngôi nhà của người dân tại 7 bản trên địa bàn huyện Tương Dương bị hỏng ngói, thủng mái tôn.
Một số cây cối và nhiều diện tích hoa màu, cây trồng của người dân bị gãy đổ.
Từ ngày mùng 1 đến mùng 3 tháng 5, thiên tai diễn ra tại tỉnh Tuyên Quang đã gây thiệt hại khoảng gần 13 tỷ đồng.
Đối với tỉnh Yên Bái, tính đến 17 giờ ngày 1 tháng 5, mưa và rông lốc đã làm một người chết, 245 ngôi nhà bị tốc mái, hư hỏng nhiều nhà cửa, gần 80 hecta lúa bị thiệt hại, ảnh hưởng khoảng 40 hecta ngô sắn, hơn 15 hecta cây rừng bị gãy đổ hư hỏng, 50 con dê bị chết, 3 lồng cá bị thiệt hại.
Rông lốc cũng làm va đập gây vỡ và hư hỏng hai thuyền máy và 6 thuyền nan con tại xã Vân Hội, huyện Trấn Yên.
Ước thiệt hại do mưa lốc gây ra là khoảng 2 tỷ đồng.
Ngay khi thiên tai xảy ra.
Chính quyền các địa phương đã đến thăm hỏi, động viên những gia đình có người bị thương vong.
Đồng thời phối hợp với các lực lượng chức năng hỗ trợ người dân bị thiệt hại, di chuyển tài sản đến nơi an toàn.
Ổn định cuộc sống theo phương châm 4 tại chỗ, chỉ huy tại chỗ, lực lượng tại chỗ, phương tiện vật tư tại chỗ, hậu cần tại chỗ.
Để chủ động ứng phó với thiên tai trong thời gian tới, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị.
Các địa phương theo dõi chặt chẽ thông tin dự báo, cảnh báo thiên tai để chủ động triển khai các biện pháp ứng phó phù hợp.
Các tỉnh thành phố Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ chủ động triển khai các biện pháp ứng phó với mưa rông, mưa lớn kèm lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Chuyển sang các thông tin về thiên tai trên thế giới.
Thưa quý vị, từ Đông Phi đến Đông Nam Australia, phần lớn hành tinh của chúng ta bị nhấn chìm trong nước lụt sau những trận mưa lớn bất thường ở những khu vực không ngờ tới.
Vậy vì sao những thảm họa này xảy ra dồn dập trên toàn cầu? Hãy cùng với chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Lượng mưa kỷ lục và lũ lụt chết người xảy ra trên toàn cầu trong những tuần gần đây gây ngạc nhiên ở nhiều mặt, cả về vị trí lẫn mức độ thiệt hại, theo Wall Street Journal.
Một phần do cơ sở hạ tầng vốn không được chuẩn bị để ứng phó với những trận lũ lụt như vậy.
Những trận mưa lớn bất thường đang gây chết người, tàn phá tài sản và sơ tán hàng loạt trên nhiều lục địa.
Những trận mưa lớn là hệ quả của các kiểu thời tiết tự nhiên bị tăng mức độ do một năm nhiệt độ toàn cầu phá kỷ lục.
Khi trái đất nóng lên, không khí cũng ẩm ướt hơn. Nói một cách đơn giản, không khí càng ấm thì càng có thể chứa được nhiều nước.
Các nhà khoa học vẫn chưa thể kết luận liệu nắng nóng kéo dài kỷ lục trong cả năm qua và những trận mưa dữ dội đi kèm với nó có phải mang tính nhất thời.
Hay cần phải điều chỉnh lại bức tranh toàn cảnh để phù hợp với một tương lai nền nhiệt cao hơn và ẩm ướt hơn?
Điều này sẽ ảnh hưởng đến cơ sở hạ tầng quốc gia, tăng chi phí bảo hiểm và làm phức tạp thêm hoạt động sản xuất lương thực toàn cầu.
Theo các chuyên gia khí tượng học và nhà khoa học khí hậu, trong mỗi trận lũ lụt vào tháng 4 vừa qua, một loạt các điều kiện thời tiết khắc nghiệt đan xen với nhau gây ra các cơn bão.
Theo bà Sarah Kapnick, nhà khoa học trưởng của Cơ quan Quản lý Đại dương và Khí quyển Quốc gia, mặc dù vẫn còn nghi vấn về việc liệu sự gia tăng của nhiệt độ toàn cầu có duy trì dài hạn hay không.
Nhưng điều chắc chắn là bầu không khí ấm hơn giữ nhiều hơi ẩm hơn và sau đó rơi xuống dưới dạng mưa, trong khi nhiệt độ đại dương cao hơn sẽ khiến nước bốc hơi nhiều hơn vào không khí.
Những hiện tượng này đang xảy ra thường xuyên hơn ở quy mô cực lớn. Chúng đang xảy ra ở những nơi mà chúng ta không ngờ tới, như Dubai, vì vậy càng đáng ngạc nhiên hơn.
Bà Kimutai cho hay, nhiệt độ đại dương cao hơn cộng với hiệu ứng bay hơi của bầu không khí ấm hơn đã tạo tiền đề cho trận lụt gây thiệt hại lớn ở Kenya.
Theo Viện Khí tượng Quốc gia Brazil.
El Nino hiện tại bắt đầu vào năm 2023 và đang dần suy yếu, mặc dù nó vẫn đang gây ảnh hưởng và một phần nguyên nhân gây ra những trận mưa chết người trong tuần qua ở miền nam Brazil.
Trong lịch sử, bán đảo Ả Rập khô cằn ghi nhận nhiều đợt mưa lớn trong những năm có El Nino hơn những năm không có El Nino.
Chuyên gia Kimutai nhận định sự trở đi trở lại giữa những năm hạn hán, sau đó là những đợt mưa cực đoan và kéo dài, khiến đất và thực vật khó hấp thụ nước mưa.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Khu vực Hà Nội, nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa to, gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 24 đến 30 độ.
Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, từ gần sáng mai có mưa vừa, mưa to và dông, có nơi mưa rất to, gió nhẹ, nhiệt độ từ 22 đến 30 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa to. Riêng.
Vùng núi và Trung du Bắc Bộ, từ gần sáng mai có mưa vừa, mưa to và dông, có nơi mưa rất to. Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 23 đến 30 độ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, phía Bắc nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, phía Nam có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, có nơi nắng nóng, gió đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, có nơi nắng nóng, nhiệt độ từ 19 đến 35 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, nhiệt độ từ 25 đến 37 độ.
Và tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.
Và hẹn gặp lại trong những bản tin thời tiết tiếp theo.